Vào rạng sáng nay tại thôn Phước Hưng, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân được xác định là anh Lê Thanh Hữu, tài xế taxi Tiên Sa, quê tại tỉnh Bắc Kạn, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Thông tin ban đầu vào khoảng thời gian trên, một số người đi chở đất thì phát hiện thi thể của người đàn ông bên lề đường.
Đoạn gần điểm giao nhau với đường tránh thành phố Đà Nẵng.
Trên người của người đàn ông này máu chảy rất nhiều.
Cách đó khoảng 100 mét, một chiếc taxi của hãng Tiên Sa nằm nghiêng bên mép lề đường.
Bên trong xe có nhiều vết máu.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Đà Nẵng đã có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Sáng nay, cơ quan chức năng dừng lại hiện trường để phục vụ công tác điều tra, truy tìm hung thủ.
Bước đầu xác định hung thủ có thể là khách thuê xe taxi đi từ cầu vượt Hòa Cầm, quận Cẩm Lệ lên xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.